Công an xác định thời gian qua Hương đã tự giới thiệu mình là cán bộ công tác tại Thanh tra Chính phủ, có quan hệ quen biết nhiều cơ sở trung ương và công an có thể lo lót can thiệp được các vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Nếu nạn nhân muốn lấy lại được tài sản thì phải đưa cho Hương một số tiền để lo lót.
Sau đó Hương chiếm đoạt của nạn nhân.
Với thủ đoạn như trên, Hương đã chiếm đoạt của nhiều người với số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa mới ra tù nhưng lại tiếp tục phạm tội.
Nguyễn Hồng Thiện trú tại huyện Tân Phú, tỉnh An Giang.
Vừa bị công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang khởi tố và bắt tạm giam tội trộm cắp tài sản. Do không có.
Tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng, Nguyễn Hồng Thiện đã đi tìm tài sản của người dân để lấy trộm.
Khi đến xã Long An, thị xã Tân Châu thì đối tượng phát hiện xe máy cày để nhiều dụng cụ sửa máy.
Trong thùng của ông Lý Thanh Tuấn đang đậu trong vườn không có người trông coi nên đã lấy trộm.
Trong lúc tẩu thoát thì đối tượng bị người dân phát hiện bắt giữ và giao cho cơ quan công an.
Ngày hôm nay, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy quán bán trà sữa trên đường Thới Hòa, xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh.
Vào khoảng 3 giờ sáng nay thì người dân sống trên đường Thới Hòa phát hiện quán trà sữa xuất hiện khói và lửa bốc lên dữ dội.
Nên đã hô hoán.
Vào thời điểm này, hai vợ chồng chủ quán từ gác lửng leo qua nhà kế bên thoát nạn.
Một số người ở dưới tầng trệt cũng kịp thoát ra ngoài.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Bình Chánh.
Đã nhanh chóng điều xe chữa cháy cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Vụ cháy không gây thương vong về người nhưng khiến một xe máy cùng nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.